Tại Hà Nội, Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam phối hợp cùng với Bộ Khoa học và Công nghệ.
Bộ Kế hoạch Đầu tư đã tổ chức chương trình chung kết và trao giải cuộc thi.
Ý tưởng khởi nghiệp sáng tạo và tổng kết hành trình thanh niên khởi nghiệp đổi mới sáng tạo năm 2015.
Đây là hoạt động nằm trong chuỗi các sự kiện Ngày hội khởi nghiệp đổi mới sáng tạo quốc gia.
Techfest và Diễn đàn Thanh niên khởi nghiệp hai nghìn mười chín.
Chủ đề của hành trình thanh niên khởi nghiệp lần này là thúc đẩy chuyển đổi số trong nông nghiệp.
Tận dụng thời cơ bứt phá từ đại dịch, hành trình thanh niên khởi nghiệp đặt mục tiêu là huy động kết nối các nguồn lực.
Trong hệ sinh thái khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo, hỗ trợ tìm kiếm và tiếp cận các nguồn vốn.
Từng bước hình thành các trung tâm hỗ trợ thanh niên khởi nghiệp, giúp các thế hệ thanh niên địa phương.
Hiểu rõ tương lai của nền nông nghiệp tại địa phương mình, từ đó hành động làm kinh tế.
Theo đúng chiến lược phát triển kinh tế tại địa phương.
Ban tổ chức đã chọn ra 5 dự án trên tổng số 300 dự án ý tưởng sáng tạo vào vòng chung kết.
Để trao giải, các dự án này sẽ sớm được đưa vào triển khai trong thực tế.
Thông qua việc kết nối với nguồn vốn hỗ trợ và khoa học công nghệ của các nhà đầu tư.